Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai tại dự án khu dân cư Bình Đa, thành phố Biên Hòa.
Dự án khu dân cư Bình Đa có tổng diện tích hơn 44.000 km vuông, dự kiến vốn đầu tư là hơn 402 tỷ đồng.
Theo kết luận của Thanh tra tỉnh Đồng Nai, trong quá trình triển khai thực hiện dự án khu dân cư Bình Đa.
Tổng công ty Công nghiệp Thực phẩm Dofico đã có nhiều sai phạm trong thuê đất, gia hạn thuê đất.
Góp vốn thành lập công ty cổ phần phát triển nhà Bình Đa Bidaco.
Thanh tra tỉnh Đồng Nai cũng xác định có 8 đơn vị và 12 cá nhân liên quan tới sai phạm vụ án nói trên.
Hiện Công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với các cơ quan liên quan để tiếp tục xác minh.
Làm rõ hành vi sai phạm của từng cá nhân để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng.
Thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 18 h ngày 17 tháng 11 tại bản Xuân Tre 2, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Điện Biên, công an xã Búng Lao, huyện Mường Ảng.
Bắt quả tang đối tượng Quang Văn Lả, trú tại xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp. Vụ việc đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Những lời chào mời có cánh như thế đã khiến cho nhiều người sập bẫy tín dụng đen với mức lãi suất vay cao ngất ngưởng.
Hoạt động cho vay lãi nặng này đang len.
Lỏi khắp các địa phương, ảnh hưởng không nhỏ tới tình hình an ninh trật tự.
Mới đây, lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 24 đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bất ngờ tiến hành kiểm tra một căn nhà phường Tam Hiệp, công an tp Biên Hòa phát hiện Lưu Văn Quyết, quê ở tỉnh Hà Giang.
Cùng năm đối tượng khác với nhiều sổ sách liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Nhóm của Lưu Văn Quyết đã cho nhiều người vay hàng chục triệu đồng với lãi suất từ 222% đến hơn 710.
Và thu lợi hơn 78 triệu đồng. Em sẽ đi giải giấy, sau khi có người gọi thì bọn em sẽ đến xem nhà cửa và nếu mà làm được thì em sẽ giữ giấy tờ tùy thân. Và số tiền bọn em làm là từ 3 đến 5 triệu. Và bọn em làm thì hình thức thu theo ngày, là bọn em thu theo ngày và.
Cùng tham gia hoạt động cho vay lãi.
Nặng còn có Hoàng Ngọc Khánh và Hoàng Mạnh Cường cùng chú tại tỉnh Ninh Bình.
Theo điều tra, từ tháng 6 năm 2022 đến nay, các đối tượng với sự giúp sức của một số đối tượng khác đã tìm kiếm.
Và cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 252% đến 631% một năm, thu lợi hơn 35 triệu đồng.
Trên địa bàn các phường của thành phố Biên Hòa.
Các đối tượng này đến thành phố Biên Hòa thuê các nhà trọ để hoạt động tín dụng đen.
Để vay được các khoản này, người vay không cần thế chấp tài sản.
Mà chỉ cầm cố giấy tờ tùy thân và nắm chắc địa chỉ nơi ở.
Khi người vay không trả tiền lãi và tiền gốc kịp.
Nhóm đối tượng này nhắn tin đe dọa và dùng hung khí tìm đến nơi ở để uy hiếp buộc phải nộp tiền.
Tổng số tiền các đối tượng thu lợi bất chính từ cho vay nặng lãi là gần 1 tỷ đồng.

tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, chỉ vì mâu thuẫn cá nhân của hai em học sinh.
Một phụ huynh cùng hơn 20 đối tượng đã kéo đến tìm phụ huynh kia để trả thù.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã nhanh chóng điều tra xác minh.
Và đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng có liên quan.
Trước đó, tại nhà chị Đặng Thị Tuyết, ngụ ấp Tân An, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, tổ chức tiệc nhậu.
Lúc này, một nhóm đối tượng đi xe mô tô kéo đến nhà bà Tuyết, dùng nón bảo hiểm, hung khí tự chế, chai bia, gây thương tích cho 5 người.
Trong đó người bị thương cao nhất là 18%.
Qua điều tra, Công an huyện Châu Thành bắt khẩn cấp một đối tượng và 7 đối tượng ra đầu thú.
Được biết, nguyên nhân vụ việc xuất phát từ con của đối tượng Lê Tam Bình, sinh năm 1982.
Và con của chị Phạm Kim Thúy là người bị hại cùng ngụ thành phố Sa Đéc có mâu thuẫn cá nhân.
Do không giải quyết khéo léo nên Bình và nhóm đối tượng kéo đến nhà chị Tuyết giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực.
Công an huyện Châu Thành đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ việc và kêu gọi các đối tượng còn lại ra đầu thú trước pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Trà Vinh đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng Phạm Công Thành, 21 tuổi.
Và Lê Tuấn Anh, 23 tuổi, cùng ngụ ở xã Thanh Hồng, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương về hành vi cho vay lãi suất cao.
Qua công tác quản lý địa bàn đối tượng, lực lượng.
Phát hiện Thành và Tuấn Anh có hoạt động cho vay lãi suất cao trên địa bàn.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp công an huyện Cầu Kè và Cầu Ngang mời Thành và Tuấn Anh về cơ quan công an làm việc.
Được biết, Thành đến tạm trú tại ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh. Vào khoảng tháng 2 năm 2022.
Với mục đích hoạt động cho vay thu lãi suất cao.
Đến tháng 3 năm 2022, Thành liên hệ Tuấn Anh vào làm cùng.
Tại cơ quan công an, Thành và Tuấn Anh khai nhận đã cho 68 khách hàng trên địa bàn thành phố Trà Vinh.
Và các huyện Châu Thành, Tiểu Cần, Cầu Ngang, Cầu Kè, Duyên Hải vay tiền từ 1 triệu đến 10 triệu đồng.
Tổng số tiền cho vay là 366 triệu đồng.
Về lãi suất cho vay, nếu vay 1 triệu đồng thì thu phí 50.000 đồng, thời hạn vay là 25 ngày, mỗi ngày thu 50.000 đồng.
Số tiền vay càng cao thì mức phí và tiền thu hàng ngày sẽ cao hơn.
Như vậy, hàng tháng đối tượng thu lãi 30%, tương ứng với lãi suất 360% một năm.
Hiện vụ việc đang được công an.
Trà Vinh tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một xe đầu kéo đang lưu thông trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ để rơi hai cuộn thép nặng hàng chục tấn xuống đường.
Sự cố khiến người đi đường một phen hoảng loạn.
Thời điểm trên, xe đầu kéo biển số 50 LG 19701 kéo theo rơ móc chở hai cuộn sắt.
Chạy trên quốc lộ 1 hướng từ miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xe đến khu vực cầu Bình Điền, xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, tài xế thắng gấp.
Bất ngờ dây xích chặn hai cuộn sắt chở theo trên xe bị đứt.
Cả hai con sắt nặng hàng chục tấn văng khỏi rơ móc.
Theo ghi nhận, hai cuộn sắt được chèn bằng các khúc gỗ để giữ cố định.
Khi bị đứt xích, các khúc gỗ cũng bị đè gãy, rơ móc cũng bị hư hại.
Ảnh hưởng từ sự cố này khiến giao thông qua khu vực ùn ứ kéo dài.
Trước đó, tình trạng xe chở quá khổ quá tải làm rơi vật liệu xuống đường.
Đã gây nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng, ảnh hưởng đến hạ tầng giao thông.
Lực lượng chức năng siết chặt quản lý.
Song sự cố vẫn xảy ra do người điều khiển phương tiện bất cẩn.
Thưa quý vị, Covid-19 đã qua đi, cuộc sống đã trở lại bình thường.
Nhưng hậu quả của nó đối với người ở lại thật khủng khiếp.
Những đứa trẻ mất cha, mất mẹ, mất người thân chơi vơi dưới dòng đời.
Dù được chính quyền các ban ngành đoàn thể đặc biệt quan tâm hỗ trợ.
Nhưng những di chứng tâm lý Covid vẫn còn đó.
Nhắc nhở các em về những ngày đen tối trên hành trình trưởng thành sắp tới.
Đây là lễ tưởng niệm lần thứ hai được chính quyền thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức để tưởng nhớ đồng bào cán bộ chiến sĩ đã tử vong.
Hy sinh trong đại dịch Covid-19 năm 2021.
Di chứng mà đại dịch để lại là hàng ngàn đứa trẻ mồ côi cha mẹ.
Kiệt quệ về vật chất lẫn tinh thần.
May mắn trên hành trình tự chữa lành vết thương tâm hồn hậu Covid.
Các em có sự đồng hành của những mạnh thường quân, của chính quyền và các ban ngành đoàn thể.
Do đó thì cần có cái sự tâm lý trị liệu cho các cháu.
Các cháu sớm vượt qua cái khó khăn, nhất là vấn đề tâm lý.
Ngoài cái chuyện là ủng hộ về vật chất.
Thì còn cái vấn đề tâm lý cũng cực kỳ quan trọng đối với các cháu.
Theo các chuyên gia, sau dịch Covid-19.
Nhiều trẻ mắc sang chấn tâm lý do gia đình có người bệnh nặng, có người mất.
Thậm chí có những trẻ em bị ảnh hưởng tâm lý do Covid-19.

Những lần sau thì họ không có tới được.

nhưng mà con cũng phải suy nghĩ tới một tương lai tốt hơn

Cú sốc mất người thân không gì bù đắp nổi, đặc biệt ở những đứa trẻ đang tuổi ăn tuổi lớn.
Đang cần vòng tay yêu thương của mẹ, lời dạy bảo của cha.
Bỗng chốc trở nên bơ vơ đơn độc giữa cuộc đời.
Chính vì vậy, sự chung tay của xã hội không phải chỉ một thời điểm.
Mà cần phải gắn với hành trình trưởng thành của trẻ.
Thế nhưng còn hàng ngàn đứa trẻ khác chưa thật sự được chăm sóc, nâng đỡ tâm lý.
Chúng tôi chưa có một số thống kê toàn diện hay đầy đủ về vấn đề về trẻ ở thành phố.
Tuy nhiên đó, theo ước định mà theo qua chúng tôi được biết.
Chúng ta là gọi là mình tính đến chuyện mà mức độ nặng nhẹ chúng ta thường gặp đó.
Là đặc biệt hiện nay ở cái lứa tuổi mà lớp 8, lớp 9 bắt đầu là nó ảnh hưởng nặng hơn.
Ở lứa tuổi này. Cái mức độ nặng nhẹ tùy theo, tuy nhiên đó, mức độ nặng ở đây mình hiểu là gì nè?
Là nếu như không được trị liệu tốt đó thì nó dư âm cái trải nghiệm này sang chấn.
Nó kéo dài và nó sẽ hậu quả sau này nó khó, ví dụ nó thêm một vài năm nữa.
Thì bắt đầu định hình những ý tưởng, những cái tiêu cực và nó có thể.
Có thể có những hành vi mà nó tự tổn thương, tổn thương mức độ nhẹ là tự làm hại mình, tổn thương nặng hơn có thể nó gây hấn với người khác.
Nó hung hăng với người khác, nó bạo lực với người khác, nó với bạn bè chẳng hạn.
Nặng hơn nữa thì có thể là dẫn đến cái hành vi mà có thể là tự tự tử đó.
Để chương trình tầm soát tâm lý cộng đồng cho trẻ mồ côi vì Covid-19 đến gần hơn với người dân.
Sắp tới, Bệnh viện Lê Văn Thịnh tp Hcm sẽ phối hợp với đoàn phường các trường học.
Để truyền thông và là cầu nối thông tin phát hiện, hỗ trợ cả về vật chất lẫn tinh thần.
Để thật sự không còn trẻ mồ côi do Covid-19 bị bỏ lại phía sau.
Công trình tuổi trẻ công an thành phố Cần Thơ xung kích trong thực hiện đề án 06.
Phát triển ứng dụng về dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 vừa được Đoàn Thanh niên Công an Cần Thơ triển khai.
Với mục tiêu phải hoàn thành trong 90 ngày đêm.
Bà Phạm Thị Gương, ấp G1, xã Thành An, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ, nay đã 72 tuổi, con cái đi.
Làm ăn xa, tuổi đã cao lại không có người đưa đón, nên khi thấy lực lượng đoàn viên thanh niên công.
An thành phố Cần Thơ đến tận nhà hỗ trợ làm căn cước công dân gắn chip, bà rất vui mừng và cảm thấy đây.
Là việc làm có ý nghĩa.

thành an quyền vĩnh thành thị tổ còn thơ pop quốc thanh niên công an

Trợ công an xã hoàn tất việc cấp căn cước công dân gắn chip, tạo lập tài khoản định danh cá nhân.
Cho người cao tuổi, người yếu thế, bà con giáo dân, người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Thì Đoàn Thanh niên Công an thành phố đã xây dựng cái công trình thanh niên.
Là tuổi trẻ Công an Cần Thơ chung sức thực hiện cái đề án 06.
Qua thời gian thực hiện thì tập thể cán bộ đoàn của công an thành phố là luôn ra sức không ngại khó khăn.
Nhất là ngày đêm để hoàn thành tốt cái chỉ tiêu đề án 06 triển khai.
Trong thời gian tới thì đoàn thanh niên công an thành phố cũng sẽ tiếp tục là ra sức là tuyên truyền.
Về cái đề án 06 mang lại hiệu quả cho người dân.
Bên cạnh đó thì cũng hướng dẫn người dân là cài đặt cái phần mềm định danh điện tử trên điện thoại.
Từ đó là giúp người dân, là hướng dẫn người dân trong công tác là sử dụng cái 25 dịch vụ công trên cổng quốc gia.
Theo kế hoạch, Đoàn Thanh niên Công an thành phố Cần Thơ thành lập hai tổ làm thẻ căn cước công dân cho người dân.

Đặt tại trụ sở công an xã và một tổ lưu động tại nhà thờ giáo họ Kim Anh, ấp G1, xã Thành An.
Và đến tận nhà cấp căn cước công dân cho người già, bệnh tật đi lại khó khăn.
Thường xuyên tuyên truyền vận động cho người dân trên địa bàn ấp, địa bàn xã.
Là thực hiện cái trước mắt là làm cái căn cước công dân gắn chip.
Đến cuối năm ngày 31 tháng 12 sẽ bỏ sổ hộ khẩu với sổ tạm trú. Dịch 90 ngày đêm thì cái điều tra cơ bản thì công an xã cũng đã hoàn thành. Hiện tại thì cái số liệu cấp căn cước công dân của người dân là được cấp khoảng.
Tại xã Thành An, những trường hợp người già, bệnh tật, người đi lại khó khăn phần lớn là xa trung tâm xã.
Có hộ nằm heo hút trong ruộng, vườn, nhưng vì trách nhiệm, nghĩa vụ, tất cả không ngại xa gần.
Sớm tối mà đến tận nhà làm. Tùy theo mỗi trường hợp đối chiếu thông tin.
Lấy vân tay, chụp ảnh chiếm thời gian khác nhau, nhưng từng cán bộ đều cố gắng.
Nỗ lực để làm thủ tục cấp cho người dân nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Chắc chắn là nó mang cái ý nghĩa rất là thiết thực. Tại vì bởi vì những người già.
Người yếu bây giờ mà đi tới một cái cơ quan để ngồi chờ đợi rất tội nghiệp cho họ. Nhưng mà đây.
Cũng là một cái sáng kiến nó có tính thiết thực, nó gần gũi giữa nhà nước và nhân dân, biết được những hoàn cảnh cụ thể để mình phục vụ cho theo từng hoàn cảnh cụ thể.
Và tôi nghĩ là đây là một cái việc làm gây một cái ấn tượng rất là tốt.
Công trình được thực hiện trên địa bàn thành phố Cần Thơ và duy trì trong suốt thời gian thực hiện đề.
Án 06 của Chính phủ. Công trình thanh niên này đã mang lại hiệu quả thiết thực, không chỉ giúp đơn.
Giản hóa thủ tục hành chính, tiết kiệm thời gian, chi phí, công sức cho các cụ già yếu đi lại khó khăn.
Mà còn tạo được niềm tin, sự ủng hộ của người dân trên địa bàn, thể hiện tính nhân văn.
Tinh thần trách nhiệm cộng đồng.
Tạo sự gần gũi, gắn bó giữa lực lượng công an thành phố Cần Thơ với nhân dân.
Cùng vượt qua khó khăn để làm tốt nhiệm vụ mà nhà nước đã giao phó.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình.
Sự vi phạm các quy định về quản lý đất đai tại dự án khu dân cư Bình Đa, thành phố Biên Hòa.
Dự án khu dân cư Bình Đa có tổng diện tích hơn 44 m hai, dự kiến vốn đầu tư hơn 402 tỷ đồng.
Theo kết luận của thanh tra tỉnh Đồng Nai.
Trong quá trình triển khai thực hiện dự án khu dân cư Bình Đa, Tổng công ty Công nghiệp Thực phẩm.
Dofico đã có nhiều sai phạm trong thuê đất, gia hạn thuê đất, góp vốn thành lập công ty cổ phần.
Phát triển nhà Bình Đa, Dabico. Thanh tra tỉnh Đồng Nai cũng xác định có 8 đơn vị và 12 cá nhân.
Liên quan đến sai phạm vụ án nói trên, hiện công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với các cơ quan liên.
Quan để tiếp tục xác minh, làm rõ hành vi sai phạm của từng cá nhân để xử lý nghiêm theo quy định của.
Vận chuyển trái phép trên 350 kg pháo nổ, hai đối tượng vừa bị tổ công tác kiểm soát giao thông.
Chốt Tân Hưng, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh phát hiện bắt quả tang.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay, ngày 19 tháng 11, tổ công tác kiểm soát giao thông chốt Tân Hưng đang trên đường tuần tra.
Kiểm soát tại tỉnh lộ 785 thuộc ấp Tân Tây, xã Tân Hưng, huyện Tân Châu, phát hiện xe ô tô khách.
Biển kiểm soát 70 B 22275 có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Người điều khiển xe là tài xế Trần Quốc Nguyên, chú huyện Gò Dầu và chủ xe là Nguyễn Thị Thân.
Chú huyện Tân Châu. Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện phía sau xe ô tô đang vận chuyển.
Ba bao pháo các loại với tổng trọng lượng gần 351,5 kg. Tổ công tác đã lập biên bản.
Tiến hành bàn giao người cùng tăng vật cho công an huyện Tân Châu điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm, các vi phạm về pháo có chiều hướng gia tăng.
Trên địa bàn cả nước, các đối tượng buôn lậu pháo ngày càng tinh vi và liều lĩnh. Tại Nghệ An mới.
Đây, hai đối tượng lợi dụng các xe vận tải hàng hóa để ngụy trang, vận chuyển hơn 250 kg pháo đã.
Bị lực lượng công an phát hiện thu giữ. Đây là khoang ô tô được tự chế thành.
Hai ngăn, ngăn phía trong được dùng để cất giấu pháo, ngăn phía ngoài chất đầy hoa quả.
Đó là thủ đoạn giấu pháo của hai đối tượng Nguyễn Văn Tiến, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Và Hồ Mạnh Hùng, trú tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An. Với cách thức như trên, trong thời gian đầu tháng 11.
Năm 2022, Tiến và Hùng đã vận chuyển hơn 2,5 tạ pháo nổ từ nước ngoài về Việt Nam để tiêu.
Thụ trong dịp Tết. Em mua của một người bên Lào ạ. Thì xong rồi có người em đi ra đây mua hoa quả thì có người họ đặt mua.
Hoa quả của em. Xong bắt đầu em sẵn thể công thì em mua thêm ở bên Lào thì em đem về ở đây cho người ta.
Quá trình đưa pháo về thì một số em cất chế, một số là em bỏ trong thùng, bỏ trong phòng, em khóa cửa lại.
Theo cơ quan công an, việc dùng xe chở hàng vận chuyển pháo là khá phổ biến. Tuy nhiên, thời gian.
Gần đây, khi nhu cầu chơi pháo ở thị trường nội địa tăng cao thì thủ đoạn vận chuyển thứ hàng.
Cấm này càng trở nên tinh vi. Nhiều đối tượng đã chế tạo ra các khoang, các hầm bí mật trên xe.
Ô tô để cất giấu pháo. Điều này khiến cơ quan chức năng gặp không ít khó khăn.
Các cái đối tượng mà thực hiện hành vi là các đối tượng ngoài địa bàn, là không cư trú trên địa.
Bàn thị xã Thái Hòa. Cái vấn đề thứ hai, khó khăn thứ hai nữa đó là các đối tượng đã lợi dụng vào.
Cái vấn đề vận chuyển hoa quả từ địa bàn thị xã Thái Hòa vào Quảng Trị từ các xe tải và trên các xe.
Tại đó thì các đối tượng đã chế tạo thành thùng hai lớp để giấu pháo trong quá trình vận.
Chỉ tính từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 18 tháng 11 năm 2022, Công an Nghệ An đã phát hiện bắt giữ 58 vụ.
Đối tượng vi phạm về pháo, thu giữ gần 4,6 tấn pháo các loại. Trong đó.
Hơn 60% số pháo được vận chuyển bằng các xe chở hàng đường dài. Để ngăn chặn tình trạng này.
Công an các đơn vị địa phương đã phối hợp với cơ quan chức năng như thanh tra giao thông.
Quản lý thị trường, tăng cường tuần tra kiểm soát, đồng thời triển khai các biện pháp phòng chống các vi phạm về pháo.
Ngay từ cơ sở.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
Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Cần Thơ xuất hiện tình trạng thương lái thu mua lúa gạo số.
Lượng ít nhưng với giá cao hơn hẳn so với thị trường, tạo ra sự nhiễu loạn thị trường và gây nhiều khó khăn.
Trong việc liên kết thu mua giữa doanh nghiệp và nông dân. Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thành phố Cần Thơ, đề xuất Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Công Thương.
Định kỳ công bố giá lúa tươi, lúa khô trong vụ thu hoạch.
Để các đơn vị thu mua và nông dân tham khảo.
Sở giao dịch Chứng khoán Hà Nội vừa ra quyết định đình chỉ giao dịch.
Với cổ phiếu ART của công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Do chậm nộp báo cáo tài chính quý ba năm hai nghìn hai mươi.
Như vậy, từ thứ Hai ngày 21 tháng 11, gần 97 triệu cổ phiếu ART.
Sẽ chính thức bị đình chỉ giao dịch mua bán.
Đây cũng là doanh nghiệp liên quan đến vụ ông Trịnh Văn Quyết thao túng chứng khoán.
Hơn một tháng trước, cổ phiếu ART đã bị chuyển sang diện hạn chế giao dịch.
Chỉ được mua bán vào phiên thứ sáu hàng tuần do doanh nghiệp nộp báo cáo tài chính.
Bán niên 2022 đã được soát xét trễ 45 ngày so với quy định.
Vietnam Airlines cho biết sẽ hoàn thiện hệ thống làm thủ tục trực tuyến check-in online.
Tại tất cả sân bay nội địa trong tháng 11.
Ngay cả những sân bay nhỏ như Rạch Giá, Cà Mau.
Vasco, hãng thành viên của Vietnam Airlines, chuyên khai thác dòng máy bay ATR 72.
Cũng đưa vào dịch vụ làm thủ tục trực tuyến.
Sân bay Cà Mau sẽ áp dụng vào ngày 8 tháng mười một.
Còn sân bay Rạch Giá sẽ triển khai từ ngày 22 tháng 11.
Ngân hàng Nhà nước đề nghị.

Hàng thương mại cung ứng vốn, giảm lãi suất cho những doanh nghiệp bình ổn giá cuối năm.
Thực tế, cuộc chạy đua lãi suất đầu vào được khởi động cả tháng nay đã khiến lãi vay tăng chóng mặt.
Trước tình hình trên, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm có văn bản gửi Tổng giám đốc.
Các tổ chức tín dụng trên địa bàn yêu cầu tiếp tục cho vay và xem xét giảm lãi suất.
Đối với các doanh nghiệp tham gia bình ổn thị trường vào dịp cuối năm.
Đặc biệt là Tết Nguyên đán Quý Mão và năm 2023.
Sự kiện chương trình Tháng khuyến mại quốc gia 2022 đã được khởi động từ tuần này.
Và sẽ kết thúc vào ngày 22 tháng 12 năm 2022 trên phạm vi toàn quốc.
Rất nhiều sản phẩm được giảm giá từ 50 đến 70%, thậm chí có mặt hàng còn được giảm tới.
100% trên tất cả các kênh thương mại điện tử và các siêu thị bán lẻ.
Hiện ở Hà Nội, người dân đã được trải nghiệm mua sắm tại hơn 1.000 điểm khuyến mại.
Còn tại tp hcm, dự kiến cũng sẽ có khoảng.

Nhiều hơn khoảng 20 đến 30% so với thời điểm kích cầu giữa năm.
Điều đáng nói, hiệu ứng từ người tiêu dùng khá tích cực ngay từ những ngày đầu của sự kiện này.
Sức mua tại các hệ thống siêu thị ở hai thành phố lớn hiện được ghi nhận đã tăng từ 25 đến 30% so với tháng trước.
Còn các trang thương mại điện tử cũng ghi nhận số lượng doanh nghiệp, cá nhân tham gia bán hàng tăng hàng chục lần so với cùng kỳ.
Thưa quý vị, thời gian qua.
Các sản phẩm hàng Việt ngày càng phát huy được ưu thế, tạo được chỗ đứng ngày càng vững chắc hơn với thị phần ổn định trên thị trường nội địa.
Nhiều người tiêu dùng Việt đã chuyển từ ưu tiên sang tin dùng bởi chất lượng mẫu mã hàng Việt ngày càng được cải tiến và nâng cao.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Hàng Việt hiện có mặt phổ biến tại nhiều siêu thị tại tỉnh Khánh Hòa.
Những mặt hàng này đều được ghi rõ ràng nguồn gốc, nhãn hiệu, gắn tem truy xuất để người tiêu dùng dễ dàng tìm hiểu về sản phẩm.
Nhờ vậy, hàng hóa sản phẩm trong nước sản xuất có tỷ lệ tiêu thụ ngày càng tăng và trở thành lựa chọn ưu tiên của nhiều gia đình.
tôi nhận thấy mẫu mã của người hàng việt rất là đa dạng và phong phú
tôi rất là ưa chuộng người hàng việt nhiều hơn
giá thành rất là hợp lý
Lý, phù hợp với người tiêu dùng Việt Nam.
Thống kê từ Bộ Công Thương, hiện hàng Việt đã chiếm lĩnh chủ yếu ở các kênh phân phối trong nước.
Riêng nhóm hàng tiêu dùng thiết yếu đã đạt trên 80%, nhóm hàng nông sản đạt trên 90%.
Tại Khánh Hòa, tâm lý xính ngoại của một bộ phận người tiêu dùng đã có sự thay đổi.
Phong cách tiêu dùng mới từng bước được xây dựng.
Đặc biệt, để thúc đẩy người dân ưu tiên dùng hàng Việt.
Tại thời điểm này, nhiều chương trình khuyến mãi, ưu đãi lớn.
Cũng đã được triển khai để kích cầu tiêu dùng, thu hút khách hàng.
Hiện nay thì trong danh mục hàng kinh doanh của siêu thị chúng tôi.
Hàng Việt chiếm từ 90 đến 95% và mẫu mã, chất lượng hàng hóa rất là đa dạng.
Và hiện nay bên người tiêu dùng họ rất là chuộng sử dụng hàng Việt.
Và chúng tôi cũng triển khai rất là nhiều chương trình tuyên truyền người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Và thông qua đó cũng nhận được rất nhiều sự hưởng ứng từ phía người tiêu dùng.
Đặc biệt hỗ trợ các cái.
Nhà sản xuất Việt Nam, trong đó là Sài Gòn Co-op cũng như là Co.opmart Nha Trang.
Ngay từ đầu, chúng tôi đã hỗ trợ hàng Việt.
Trên 95% là hàng hóa được kinh doanh trong siêu thị là hàng Việt.
Chúng tôi thấy giá thông thường hàng Việt Nam và thấp hơn so với hàng nhập khẩu từ 30 tới 40%.
Có những mặt hàng kẹo của Việt Nam là so với kẹo nhập khẩu từ nước ngoài là giảm tới 50% thấp hơn.
Do vậy là cái điều kiện mà cạnh tranh thì rõ ràng chúng ta vẫn còn rất là nhiều lợi thế.
Tuy nhiên thì trong thời gian sắp tới thì chắc chắn các doanh nghiệp mà nhập khẩu.
Họ cũng sẽ cải tiến lần lần các cái khẩu vị theo cái vùng miền, theo đặc thù của từng quốc gia.
Lúc đó chúng ta sẽ phải thay đổi nhiều hơn nữa cái chất lượng sản phẩm.
Để người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, ngoài tuyên truyền.
Thì các doanh nghiệp cũng phải tự nỗ lực để chiếm niềm tin của người tiêu dùng.
Bằng cách nâng chất lượng sản phẩm, đa dạng hóa các sản phẩm, xây dựng thương hiệu.
Cải tiến mẫu mã, thích ứng nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.